Trên địa bàn thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, tại các điểm ngập nặng, nước đã rút, người dân thành phố Vinh cùng với lực lượng chức năng đang tập trung khắc phục hậu quả do mưa lớn gây ra trong những ngày vừa qua.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Do nhà ở vùng trũng trong khi nước đổ về quá nhanh khiến cho gia đình ông Đặng Văn Cửa ở phường Bến Thủy, thành phố Vinh cùng hàng trăm hộ dân khác không kịp ứng phó.
Phường Bến Thủy là một trong những địa phương bị ngập nặng nhất trong đợt mưa lớn vừa qua.
Nhiều nơi ngập sâu đến 2 mét, khiến toàn bộ tài sản có trong gia đình như tivi, tủ lạnh của các hộ dân đều bị hư hỏng nặng. Trận lụt là lịch sử 30 năm mới lặp lại một lần đi. Như vậy là năm 78 cũng.
phường bến thủy là một trong những địa phương bị ngập nặng nhất trong đợt mưa lớn vừa qua
phường bến thủy là một trong những địa phương bị ngập nặng nhất trong đợt mưa lớn vừa qua
Theo thống kê, mưa lớn từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 10 tại Nghệ An đã làm 3 người chết, có 5.250 nhà dân và 2.819 hecta rau màu bị ngập, nhiều tài sản có giá trị bị hư hỏng.
Mưa lớn cũng làm nhiều tuyến đường trên địa bàn thành phố Vinh bị ngập sâu từ 30 đến 60 cm, khiến cho hàng trăm xe ô tô, xe máy bị chết máy.
Sau khi nước rút, tỉnh Nghệ An đang chỉ đạo chính quyền các địa phương cùng người dân tập trung khắc phục hậu quả do mưa lớn trong những ngày vừa qua gây ra.